Vào khoảng 3 giờ ngày hôm nay, một vụ cháy nổ nghiêm trọng tại khu sân gôn của dự án KN Cam Ranh.
Phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã khiến cho hai người tử vong, 8 người bị thương.
Cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa đã xác định bước đầu nguyên nhân vụ cháy nghiêm trọng này là do cháy nổ xăng dầu.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã tiếp nhận 3 công nhân bị thương trong vụ nổ.
Gồm Lê Văn Trai 45 tuổi, Lê Văn Triệu 39 tuổi và Nguyễn Bồng 49 tuổi.
Tất cả đều trú tại Quảng Ngãi.
Hiện cả ba nạn nhân được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều trị.
5 người còn lại được tiếp tục điều trị ở Bệnh viện Đa khoa huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Hai nạn nhân còn lại đã thiệt mạng đang được các cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa tập trung xác định.
Theo ông Nguyễn Ngọc Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cam Ranh.
Bước đầu theo tìm hiểu, số xăng dầu gây ra vụ cháy nổ được chứa để phục vụ cho dự án KN Cam Ranh.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nổ nghiêm trọng này.